Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu tác động của không khí lạnh suy yếu kết hợp với gió đông nam ẩm từ biển thổi vào.
Nên trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa phùn và sương mù có phần gia tăng.
với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến 23 độ.
Người dân cần chủ động hạn chế tốc độ khi tham gia lưu thông để đảm bảo an toàn.
Sau đó mưa sẽ giảm dần cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ ít chịu ảnh hưởng của cả không khí lạnh và gió đông nam.
Nên mưa có phần ít hơn, nhưng tình trạng sương mù vẫn phần nào gây ảnh hưởng đến hoạt động thường ngày của người dân nơi đây.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xuống tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 16 đến 26 độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, với tác động của khối không khí lạnh có cường độ suy yếu.
Sẽ chỉ còn gây mưa nhỏ ở diện giải rác cho các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó mưa giảm dần.
Nhưng về đêm và sáng vẫn có mưa, mưa phùn lẫn sương mù dài rác, làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Quý vị tham gia giao thông vào khung giờ về đêm và sáng cần chú ý giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ ở khu vực này từ ngày mai có xu hướng tăng dần.
Cao nhất trong ngày phổ biến ở ngưỡng là 23 hai mươi 26 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết trong vài ngày tới phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa ở hầu khắp khu vực giao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận là 28 ba mươi độ.
Khu vực Tây Nguyên trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, thời tiết hầu như chưa có biến đổi gì.
Chủ đạo vẫn là những ngày khô ráo, ít mưa, trong ngày trời có nắng.
Nhiệt độ tại đây 3 ngày tới giao động trong khoảng từ 18 đến 31 độ, đêm và sáng trời lạnh.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, thời tiết chủ đạo trong 3 ngày tới tại đây cũng là có nắng trong ngày.
Những cơn mưa nếu có cũng chỉ thoáng qua vào lúc chiều tối và đêm.
Nhiệt độ tại đây vẫn duy trì ở trong ngưỡng là từ